Tại Hà Nội, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương, trưởng ban chỉ đạo, đã chủ trì hội nghị ban chỉ đạo.
Lấy ý kiến nhân dân, góp ý vào các dự thảo văn kiện Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Phát biểu tại hội nghị, trưởng Ban Dân vận Trung ương Trương Thị Mai đề nghị.
Từng thành viên ban chỉ đạo lấy ý kiến nhân dân góp ý vào các dự thảo văn kiện Đại hội Đảng toàn quốc.
Lần thứ 13 chịu trách nhiệm toàn diện việc tổ chức hội nghị.
Trong đó phát huy tính sáng tạo, chủ động của từng tổ chức trong việc xây dựng kế hoạch cụ thể.
Việc lấy ý kiến phải diễn ra trên tinh thần tích cực, cầu thị, chân thành, lắng nghe, hiệu quả, không hình thức.
Thời gian lấy ý kiến nhân dân từ ngày 15 tháng 10 đến hết ngày 15 tháng 11.
Hội nghị cũng thông báo quyết định thành lập ban chỉ đạo lấy ý kiến nhân dân góp ý.
Vào các dự thảo văn kiện Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13, quyết định thành lập tổ giúp việc của Ban chỉ đạo.